Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị Ban chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam lần thứ tư khóa 12.
Nhằm kiện toàn ban chấp hành, đoàn chủ tịch và chức danh chủ tịch Tổng Liên đoàn khóa 12.
Nhiệm kỳ 2018-2023, lắng nghe báo cáo về một số vấn đề nâng cao phúc lợi và lợi ích cho đoàn viên.
Và người lao động, xây dựng đội ngũ chủ tịch công đoàn cơ sở ngoài khu vực nhà nước đủ năng lực.
Phẩm chất, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương đã tới dự và phát biểu.
Tại hội nghị, với 100% số phiếu tán thành, đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Trước đó là Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam, đã được bầu làm Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khóa 12.
nhiệm kỳ 2018-2023 thay cho đồng chí Bùi Văn Cường.
Chúc mừng Công đoàn Việt Nam đã trải qua 90 năm xây dựng và trưởng thành.
Đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh.
Trước nhiều thách thức của thời kỳ hội nhập, tổ chức công đoàn cần đảm nhiệm tốt trọng trách bảo vệ.
Chăm lo quyền lợi ích của người lao động, trên cơ sở hỗ trợ để pháp luật liên quan đến người lao động được thực thi công bằng.
Hơn nữa, tổ chức công đoàn cũng cần đề xuất những chính sách để làm sao mức lương tối thiểu.
Đáp ứng được mức sống tối thiểu của người lao động, nhất là hỗ trợ người lao động.
Ký kết các thỏa ước lao động tập thể với các doanh nghiệp để quyền lợi của người lao động được bảo vệ.
Là cầu nối giải quyết các tranh chấp trong lao động, bảo đảm hài hòa lợi ích giữa người lao động và chủ sử dụng lao động.